Chiều mùng 1 tháng 4, Trung tâm Y tế huyện Yên Bình đã cấp cứu thành công cho sản phụ NTLT.
Sinh năm 2003 ở xã Mông Sơn, mang thai lần hai, sẹo mổ lấy thai cũ, đau bụng nhiều, nghi dọa vỡ tử cung.
Tại trung tâm y tế huyện, ban giám đốc đã kích hoạt hệ thống cấp cứu nội viện, sẵn sàng chuẩn bị bàn phẫu thuật cấp cứu.
Các điều kiện cần thiết để cấp cứu sơ sinh, thuốc, dịch truyền và cả liên hệ truyền máu.
Sản phụ đã được đưa đến phòng mổ, siêu âm, thấy tim thai đều rõ, không có hiện tượng phong huyết tử cung rau.
Ca phẫu thuật được tiến hành thành công, mẹ tròn con vuông, bé gái hồng hào, khóc to, cân nặng 3.200 gram.
Qua kiểm tra, sản phụ có đoạn eo tử cung giãn mỏng, đã có hiện tượng dạn và tụ máu tại vùng eo.
Sau 1 giờ phẫu thuật, người mẹ đã được xử trí an toàn và tiếp tục được theo dõi hậu phẫu tại khoa ngoại tổng hợp liên chuyên khoa.
Vỡ tử cung là tình trạng các lớp cơ ở tử cung bị nứt hoặc rách hoàn toàn tự nhiên mà không phải do phẫu thuật.
Làm cho các thành phần bên trong tử cung bao gồm một phần hoặc toàn bộ thai nhi bị tống xuất vào ổ bụng.
Tình trạng này có thể đe dọa tính mạng sản phụ và thai nhi nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Theo các bác sĩ, đây là một trong 5 tai biến sản khoa nguy hiểm, gồm vỡ tử cung, nhau bong non, băng huyết sau sinh.
Nhiễm trùng hậu sản và uốn ván rốn sơ sinh.
Tình trạng này có thể xảy ra trong thời kỳ mang thai hoặc trong cuộc sinh.
Tuy nhiên, trong thời kỳ mang thai hiếm gặp hơn.
Tai biến này thường xảy ra ở sản phụ có sẹo mổ cũ ở tử cung hoặc có bất thường dị dạng tử cung.
Vỡ tử cung tuy nguy hiểm nhưng khá hiếm gặp, chỉ chiếm khoảng 325 trên 100.000 ca sinh có tiền sử mổ lấy thai.
Hiếm hơn ở nhóm phụ nữ không có sẹo mổ lấy thai là khoảng 1 trên 5.700, 1 trên 20.000 ca.
Chia sẻ về nguy cơ vỡ tử cung, bác sĩ Vũ Thị Thủy, Chi cục trưởng Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Điện Biên cho biết. Vỡ tử cung tức là cái tình trạng mà cái tử.